Gia Lai có hai mùa mưa nắng. Nếu như mùa mưa được trải dài bởi những cơn mưa rầm rề từ ngày này sang ngày khác, thì mùa khô là những chuỗi ngày của nắng, của gió, với sắc đỏ của đất Bazan và sự rộn ràng của những lễ hội ở khắp các buôn làng.
Ngày hội Văn hóa các dân tộc tỉnh Gia Lai lần thứ 3 năm 2024 với chủ đề Sức sống cội nguồn được tổ chức tại thành phố Pleiku là dịp để bà con các dân tộc đang sinh sống trên địa bàn Gia Lai giới thiệu các nét văn hóa đặc sắc của dân tộc mình, cùng giao lưu, học hỏi lẫn nhau nhằm thắt chặt tình đoàn kết, thân ái và thống nhất trong cộng đồng. Ngày
Thi, mừng lúa mới, mừng nhà rông mới, còn có sự xuất hiện của các làn điệu đàn tính mượt mà, các vũ điệu H'Mông đầy màu sắc, những bước chân nhảy sạp rộn ràng và những cú ném còn điêu luyện. Tất cả làm nên một ngày hội văn hóa hấp dẫn và đầy màu sắc. Cái ngày hội.

Sau này, vào dịp lễ hội, bà con đã đưa cà kheo vào thi đấu hoặc giao lưu.
Trên đôi cà kheo bằng tre hoặc gỗ, những người con của núi rừng Tây Nguyên di chuyển nhẹ nhàng, uyển chuyển, kết hợp sức mạnh khéo léo, sự dẻo dai, tạo nên những màn trình diễn đặc sắc, lôi cuốn của loại hình nghệ thuật đậm chất dân gian này.
Để môn cà kheo không bị mai một, người nhiều kinh nghiệm ở làng thường huấn luyện, truyền dạy cho thế hệ sau kỹ năng đi đứng, giữ thăng bằng trên đôi cà kheo.
Nhờ vậy, cà kheo không chỉ được giữ gìn và phát huy mà ngày càng được nhiều người ưa thích, nhất là giới trẻ.
Kheo này ở trong đời sống thì không được sử dụng thường xuyên, nó chỉ sử dụng trong sinh hoạt kiểu như trò chơi thôi.
Trò chơi hoặc là cái cuộc sống bình thường của người dân đồng bào thì không có sử dụng ca kheo.
Mỗi một đơn vị thì sẽ có tiết mục khác nhau, đi ca kheo như này như kia thì tụi em thì tập luyện cũng khá là nhiều.
Tất cả là người đồng bào tụi em thì hồi nhỏ cũng đã tập dần với những cái ca kheo, những tiếng trống, tiếng chiêng á.
Nên là cũng đi được. Thì cũng những cái bài tập thì nói chung là mấy anh em cũng.
Tập luyện thì cũng khá là ăn ý với nhau để diễn ra cái lễ hội nó suôn sẻ như thế này.
Mình thì cũng đã tham gia rất là nhiều lễ hội rồi, này là lễ hội chắc mình phải tầm.
Này là dần diễn ra tuần lễ văn hóa các dân tộc lần thứ ba.
Nên là mình đã tham gia các và trước trước khi cái lễ hội này diễn ra thì mình cũng đã đi lưu diễn rất là nhiều nơi rồi.
Tham gia ngày hội năm nay.
tham gia ngày hội năm nay
Rông có thêm gian trưng bày cổ vật của nhà sưu tập Nguyễn Văn Hưng.
Giới thiệu một số cổ vật, đồ trang sức và đồ sinh hoạt của người Gia Rai.
Và sưu tập đồ đá khai quật tại các điểm khảo cổ học tại Gia Lai.
Trái với những nhà sưu tầm cổ vật có điều kiện kinh tế khá giả, sống ở đô thị.
Ông Nguyễn Văn Hưng là một nông dân nghèo ở buôn làng heo hút.
Niềm đam mê sâu sắc đã khiến ông dồn công sức và thời gian vào thú sưu tầm cổ vật Tây Nguyên.
Ông sở hữu hàng ngàn hiện vật giúp các nhà khảo cổ học có thêm dữ liệu quý.
Cho việc nghiên cứu về nền văn minh các dân tộc tiền sơ sử Tây Nguyên.
Vốn mới được mở ra nghiên cứu từ hơn một thập kỷ nay.

Sử ấy, những cổ vật này nó nói lên. Đấy, chứ chúng ta không thể nói dối được. Đấy, chúng ta đây những thứ này là của toàn bộ của những người tiền sử. Mà cái thời kỳ tiền sử của họ, trí tuệ họ rất cao đấy. Họ về đồ đá họ đỉnh cao đấy. Họ sống thực tiễn với cuộc sống của họ. Nói chung là đồ ở huyện Chư Prông này có đầy đủ tất cả, từ tín ngưỡng, từ người được người tiền sử coi như cho thừa hưởng lại ở đây á là người gì viết đều viết là khắc trong đá, khắc trong đá. Có những cái đồ đá gọi là tín ngưỡng, rồi là những cái đồ đá gọi là những cái vòng ấy họ đang khoan dở dang, vòng đá này họ đang khoan dở dang, rồi có những cái vòng gọi là các hoa văn và có những mình gọi là chữ mẹ đầu tiên đấy.
Người ta gọi ninja đấy. Thì vào trong mình sẽ thực tế sẽ thấy được thấy hết.
Người ta hiểu rằng cái chủng con người Đông Nam Á xuất sinh nào.
Tộc người ở 54 dân tộc Việt Nam này nó như thế nào. Chúng ta sẽ nhìn ra được.
Dấu ấn thành công của Ngày hội Văn hóa các dân tộc tỉnh Gia Lai lần thứ 3 năm 2024.
Là sự đổi mới trong cách thức tổ chức, thể hiện, giúp nghệ nhân.
Những báu vật nhân văn sống của các loại hình văn hóa.
Có cơ hội thể hiện, tỏa sáng trước công chúng.
Các nghệ nhân dân gian chính là những sứ giả văn hóa của buôn làng.
Những người nắm giữ những vốn quý trong kho tàng di sản văn hóa quý báu của dân tộc.
Bà con các dân tộc từ các thôn buôn đem hội làng xuống phố.
Ai cũng cảm thấy vui và tự hào khi có cơ hội thể hiện nét văn hóa của dân tộc mình.
Đến với người dân địa phương và du khách.
Nhờ cách làm mới, gần gũi nên chương trình thu hút sự quan tâm của nhiều người thưởng lãm.
Đó cũng là cách giúp đồng bào giữ gìn và lưu truyền vốn văn hóa cho mai sau.
Bảo tồn và phát triển văn hóa truyền thống luôn luôn cần có sự chung tay của cả cộng đồng như thế.